Từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 8 tại thành phố Đà Lạt, Tổng cục Thống kê phối hợp với Ủy ban Dân tộc Trung ương tổ chức hội nghị tập huấn nghiệp vụ và công nghệ điều tra thu thập thông tin về thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số. Tham dự có hơn 300 cán bộ, viên chức làm công tác thống kê trên toàn quốc.
Trong thời gian 5 ngày, các đại biểu được hướng dẫn thực hành phần mềm điều tra dân số và nhà ở CAPI trên thiết bị di động, trang web điều hành tác nghiệp, các phương án điều tra, nội dung điều tra, các hình thức thu thập thông tin, vai trò của điều tra viên và tổ trưởng, hướng dẫn hỏi và hướng dẫn ghi phiếu các thông tin.
Cuộc điều tra lần này nhằm phản ánh thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số để biên soạn các chỉ tiêu thống kê thuộc hệ thống chỉ tiêu thống kê quốc gia và hệ thống chỉ tiêu thống kê về công tác dân tộc phục vụ xây dựng và hoạch định chính sách phát triển kinh tế xã hội cho các vùng dân tộc.